Khi đang triển khai thi công, công trình thủy điện Pleikon tỉnh Kon Tum đã bất ngờ đổ sập.
Khiến 3 người thiệt mạng và nhiều người bị thương.
Vào khoảng 1 rưỡi chiều qua, trong lúc đang thi công công trình thủy điện Pleikon thuộc huyện Ngọc Hồi, tỉnh Kon Tum.
Một nhóm công nhân đang đứng trong giỏ sắt để đục bê tông, không may bị đứt cáp.
Sự cố đã khiến cả giỏ sắt và người rơi xuống sông Poco, ba người thiệt mạng, nhiều người bị thương.
Ngay lập tức, cơ quan chức năng đã có mặt kiểm tra hiện trường vụ tai nạn lao động.
Được biết, thủy điện Pleikon do công ty cổ phần Tấn Phát làm chủ đầu tư có mức đầu tư gần 576 tỷ đồng.
Cũng trong chiều hôm qua, một đám cháy bất ngờ bùng phát tại đỉnh núi Sọ thuộc xã Hòa Sơn, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Cập nhật cho tới 1:30 sáng nay thì rừng trong núi Sọ vẫn đang bị cháy.
Các lực lượng chức năng đang triển khai các phương án để tiếp cận và dập tắt đám cháy.
Ngọn lửa bùng phát vào khoảng 3 giờ chiều qua tại đỉnh núi Sọ thuộc xã Hòa Sơn, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Khu vực đám cháy nằm trên đỉnh núi cao, dốc đứng, trời tối, khiến lực lượng chức năng chưa thể tiếp cận được điểm cháy.
Núi Sọ có địa hình đồi trọc, cây bụi nhiều thực bì, không gần rừng, không tiếp giáp nhà dân.
Nên hiện tại lực lượng chức năng đang khoanh vùng cắt đường lửa, ngăn không để lửa lan xuống chân núi.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố đối tượng có hành vi dùng dao đâm chết người.
Điều đáng nói là đối tượng khi gây án đã say rượu và nguyên nhân là do nhớ lại sự việc mâu thuẫn với nạn nhân từ 7 năm trước đó.
Đối tượng là Lý Văn Lình, trú tại huyện Ea Ca, tỉnh Đắk Lắk.
Vào ngày mười tháng 5, sau khi uống rượu say đi chơi với đám bạn, tình cờ Linh gặp anh Nguyễn Công Minh là người trước đây từng có mâu thuẫn với mình.
Linh đã gây sự lao vào đánh nhau với anh Minh, sau đó chạy về nhà lấy dao nhọn.
Quay lại tiếp tục gây gổ với nạn nhân.
Trong lúc xô xát, Lình dùng dao đâm hai nhát vào người làm anh Minh tử vong trên đường được đưa đi cấp cứu.
Được mọi người khuyên can nên Lình đã ra đầu thú tại cơ quan công an.
Với tội danh lừa đảo chiếm đoạt tài sản, bị cáo Nguyễn Văn Nam, 50 tuổi, trú tại xã Phú Hội, huyện Đức Trọng.
Đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng tuyên phạt 9 năm tù giam trong phiên xử sơ thẩm diễn ra vào sáng ngày hôm qua.
Theo cáo trạng thì vào cuối năm 2017, vợ chồng Nam đã vay của bà Lê Thị Thanh Thủy ở thị trấn Thạnh Mỹ, huyện Đơn Dương 1 tỷ đồng.
Và vay của Ngân hàng Đông Á chi nhánh Lâm Đồng số tiền 1 tỷ đồng trong thời hạn 5 năm.
Do quá thời hạn trả tiền gốc cho bà Thủy nên tháng 2 năm 2018, vợ chồng Nam lừa vay của bà Quảng Thị Ngọc Loan.
Ở thị trấn Liên Nghĩa, huyện Đức Trọng số tiền 1 tỷ đồng với lãi suất là 2.000 đồng mỗi triệu đồng trong thời hạn vay 2 ngày.
Nói dối rằng để đáo hạn ngân hàng.
Sau đó Nam đã rút tiền mang trả cho bà Thủy mà không thực hiện việc đáo hạn ngân hàng như đã nói.
Xét hành vi phạm tội của bị cáo, hội đồng xét xử tuyên phạt Nam 9 năm tù giam và buộc phải bồi thường cho bà Loan số tiền đã chiếm đoạt.